Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương đang tạm giữ đối tượng Đặng Thị Thiết, 47 tuổi.
Trú tại thôn Văn Lâm, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi giết ông Tăng Văn Song, 56 tuổi, là chồng của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Đặng Thị Thiết khai nhận trong quá trình chung sống, hai người thường xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm vào khoảng 7 giờ sáng nay, trong khi xô xát, ông Song đã tát Thiết một cái vào mặt, sau đó Thiết đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người ông Song, hậu quả làm ông Song chết ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng Thiết đã đến cơ quan công an tự thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra về hành vi phạm tội của đối tượng Thiết để sớm đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.